Ngân hàng Trung ương châu Âu vừa đưa ra cảnh báo rằng việc các tập đoàn công nghệ toàn cầu.
Trong đó có Facebook, lên kế hoạch phát hành đồng tiền kỹ thuật số có thể phá vỡ hệ thống tài chính của châu Âu.
Đại diện Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB đang tiến hành tham vấn về việc liệu có nên cho phép tiền kỹ thuật số lưu hành.
Theo ECB, khi các đại gia công nghệ đưa ra giải pháp mà họ cho là thuận tiện và hiệu quả.
Bao gồm phát hành đồng tiền kỹ thuật số, các công ty này có thể gây tổn hại đối với cạnh tranh, sự riêng tư, ổn định tài chính và thậm chí là chủ quyền tiền tệ của các quốc gia.
Hiện Facebook đang ấp ủ tạo ra đồng tiền kỹ thuật số của riêng mình, gọi là Libra.
Coi đây là biện pháp giúp giảm chi phí cho người tiêu dùng trên khắp thế giới, xóa bỏ các khoản phí cao do chuyển tiền xuyên biên giới.
Tuy nhiên, kế hoạch này đã làm nổ ra sự tranh cãi, gây quan ngại cho giới lập pháp về việc đồng tiền do tư nhân sở hữu.